Do cơn bão số 4 và công tác khắc phục hậu quả tại một số địa phương bị ảnh hưởng của cơn bão. Thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và bão số 4, từ tối ngày 11 đến đêm ngày 12 tháng 9, trên địa bàn có mưa to đến rất to.
Mưa bão đã làm một người chết là ông Nguyễn Hùng, 42 tuổi, trú tại xã Bình Dương, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng 2 giờ ngày 13 tháng 9, ông Nguyễn Hùng ra hồ tôm, quay máy nổ sục khí hồ.
Nhưng gió mạnh đã thổi áo mưa cuốn vào trục máy sụp khí, kéo theo cả người ông Hùng cuốn vào khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Trước đó ngày 12 tháng 9, biển động gây sóng lớn đã đánh chìm ba tàu cá của ông Nguyễn Tấn Đạt, Nguyễn Ca và Phạm Văn Hùng.
Đều ngụ xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi, đang trên đường vào bờ tránh trú.
Tất cả 10 thuyền viên trên ba tàu đều được cứu hoặc may mắn bơi được vào bờ.
Còn tại Thừa Thiên Huế, do ảnh hưởng của bão số 4 và áp thấp nhiệt đới.
Tại đây đã xảy ra mưa và gió lớn làm cho cây xanh ở nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Huế bị gãy đổ, bật gốc.
Lực lượng công nhân cây xanh, công ty môi trường và đô thị thành phố Huế đã và đang tiến hành cắt tỉa những cành cây bị gãy.
Đến sáng ngày 13 tháng 9, tại Đà Nẵng, mưa đã giảm trên diện rộng, gió cũng đã lặng, mọi sinh hoạt của người dân Đà Nẵng diễn ra bình thường.
Tại Quảng Bình, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Bình cho biết, do ảnh hưởng của bão số 4.
Một tàu cá cùng 7 ngư dân đã bị sóng đánh chìm khi đang trên đường tránh trú bão.
Bảy thuyền viên đã bơi vào bờ an toàn, tàu bị hư hỏng nặng.
Các lực lượng chức năng cùng người dân đang nỗ lực cứu hộ để đưa tàu lên bờ.
Một nhóm thanh niên đã truy sát một người đàn ông khoảng 35 đến 40 tuổi, khi chạy được một đoạn thì bị chém vào đầu rồi ngã gục nguy kịch.
Sự việc được cho là xảy ra vào khoảng 20 h 45 phút ngày 11 tháng 9 tại khu vực phố Bạch Mai, phường Cầu Dền, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Theo một số người dân tại ngõ 105 phố Bạch Mai cho biết.
Vào khoảng thời gian trên, họ thấy một người đàn ông khoảng 40 tuổi bỏ chạy, phía sau là một nhóm thanh niên trên tay cầm theo dao đuổi theo.
Khi đến đầu ngõ thì nhóm thanh niên đuổi kịp, ngay lập tức người đàn ông bị chém một nhát vào đầu khiến người này gục ngay tại chỗ.
Các đối tượng gây án đã nhanh chân bỏ trốn khỏi hiện trường.
Người dân đã nhanh chóng tiến lại kiểm tra vết thương trên đầu nạn nhân và thông báo công an phường Cầu Dền.
Lực lượng công an phường Cầu Dền đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Công an phường Cầu Dền đang khẩn trương truy bắt nghi can.
Để đồng phạm lợi dụng sơ hở, thò tay trộm chiếc điện thoại trong túi quần của nạn nhân tại một bến xe buýt đã khiến cho dư luận bức xúc.
Thông tin từ cơ quan công an quận Đống Đa, Hà Nội cho biết.
Các đối tượng trong nhóm dàn cảnh móc túi tại bệnh viện này hiện đang bị lực lượng chức năng khẩn trương truy tìm và xác minh.
Lãnh đạo công an quận Đống Đa cho biết do sự việc xảy ra tại địa bàn huyện giáp danh.
Cho nên cơ quan này sẽ phối hợp với cơ quan công an quận Hai Bà Trưng để điều tra làm rõ, truy tìm nhóm người trong video này.
Trước đó, đoạn video ghi lại cảnh nhóm người cả nam và nữ tại bến xe buýt trước cổng bệnh viện Bạch Mai, đường Giải Phóng.
Dàn cảnh móc túi của những người đi lên xuống được đăng tải đã khiến cho nhiều người dân hết sức phẫn nộ.
Khoảng từ giữa tháng 7 đến cuối tháng 8.
Một nhóm 10 đến 12 người, trong đó có hai phụ nữ, thường tập trung ở khu vực bến chờ xe buýt cạnh cổng bệnh viện Bạch Mai.
Vào đầu giờ sáng và cuối giờ chiều để móc túi của hành khách khi xuống xe buýt và của người nhà bệnh nhân.
Đi xe máy không biển kiểm soát, không đội mũ bảo hiểm, vận chuyển trái phép ma túy trong cốp xe máy.
Đối tượng Nguyễn Văn Điệp, 25 tuổi, trú tại thành phố Hưng Yên đã bị lực lượng cảnh sát cơ động công an thành phố Hưng Yên phát hiện bắt giữ.
Kiểm tra xe máy đối tượng Điệp dùng để lưu thông, lực lượng chức năng phát hiện trong cốp xe và trên người đối tượng 18 gam ma túy đá cùng những vật chứng khác có liên quan.
Điệp cho biết mua số ma túy đá trên của một đối tượng người Hà Nam với giá là 7 triệu đồng về sử dụng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức là cá độ bóng đá qua mạng Internet với số tiền giao dịch thể hiện qua các tài liệu thu giữ là gần 300 tỷ đồng.
Vừa bị công an huyện Yên Định và đội.
Chống tội phạm sử dụng công nghệ cao thuộc phòng Cảnh sát Kinh tế và Tham nhũng Công an tỉnh Thanh Hóa triệt phá.
Lực lượng chức năng đã đồng loạt bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự đối với 4 đối tượng gồm Trịnh Thị Tám sinh năm 1973, Nguyễn Văn Quế sinh năm 1980, đều ở xã Yên Trường, huyện Yên Định.
Lê Hoàng Long sinh năm 1982 và Lê Hoàng Nam sinh năm 1979 đều ở xã Điền Lư, huyện Bá Thước.
Khám xét nơi ở của các đối tượng nói trên, lực lượng công an đã thu giữ.
Một điện thoại di động, ba máy tính xách tay, một máy fax và hơn 200 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến việc đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đối tượng cầm đầu trong đường dây đánh bạc này là Trịnh Thị Tám.
Tám đã sử dụng 20 tài khoản khác nhau để câu kết với các đối tượng là Quế, Long, Nam cùng một số đối tượng khác trên địa bàn thành phố Thanh Hóa, Vĩnh Lộc, Cẩm Thủy, Bá Thước để tổ chức đánh bạc qua mạng Internet.
Chỉ tính từ đầu năm hai nghìn.
Cho đến khi bị phát hiện bóc gỡ, đường dây đánh bạc này đã giao dịch số tiền gần 300 tỷ đồng. Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai xuất hiện nhiều điểm giết mổ gia cầm tràn lan, không có sự kiểm soát của ngành chức năng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đoàn kiểm tra liên ngành về vệ sinh an toàn thực phẩm của thành phố Pleiku đã kiểm tra quán cơm 49 địa chỉ số 8.
Đường Lê Duẩn, thành phố Pleiku do bà Nguyễn Thị Sâm làm chủ.
Tại đây, đoàn kiểm tra phát hiện trong các tủ lạnh, tủ đông của quán cơm này chứa 150 kg gà đã bốc mùi hôi thối.
Theo chủ quán thì số gà này được gom từ các điểm giết mổ gia cầm trên địa bàn, trữ lại dùng để nấu phở, làm cơm gà roti bán cho thực khách.
Đây chỉ là một trong nhiều trường hợp bị đoàn kiểm tra phát hiện và xử lý.
Hiện nay, theo ghi nhận của phóng viên, có nhiều điểm giết mổ gia cầm tự phát ở các chợ đầu mối, trung tâm thương mại Pleiku, nhưng hầu như không có sự kiểm soát của các ngành chức năng.
Nguồn gà đây là của bạn hàng người ta làm mình không biết.
Có đợt dịch rồi chứ giờ đâu có đợt dịch nào đâu mà kiểm tra.
Mổ mổ con đây nữa, chứ ở đây đâu, nói chung là nhà quê mình là chưa có.
Của mình, đây của đây á.
Là không có đợt dịch là nó không kiểm dịch, nhưng mà có đợt dịch là qua trạm là nó không cho.
Nó làm.
Dở.
Nhưng mà không có đợt dịch thì cứ bình thường đi chứ có gì đâu.
Thực chất là mình không sợ.
Đâu có bệnh đâu, mình mua nhà quê mà.
Người bán vài ba con là mình không có sợ gì bệnh.
Cứ nói ở đâu rồi người ta ăn vô, người ta tiêu dùng được cái bệnh.
Thiệt ra là mình không có nói sợ gì hết.
Chứ nữa, không sợ luôn á.
Hàng ngày, có hàng chục xe tải chở gia cầm ở các nơi chuyển về thành phố qua quốc lộ 19, quốc lộ 14.
Điểm tập kết thường là những bãi đậu xe nhỏ.
Cây xăng và những điểm khuất.
Sau đó được trung chuyển bằng xe máy đến các chợ trên địa bàn.
Và đến các lò mổ tự phát như thế này.
Sau đó được chuyển đến các nhà hàng, quán ăn và các hộ gia đình có nhu cầu mua lẻ.
Ai dám chắc những con gà vịt đã chết trong lồng này không chứa dịch bệnh.
Và số gà vịt này sẽ được chuyển đi đâu?
Trên địa bàn các chợ trên địa bàn của thành phố.
Thì việc giết mổ gia cầm diễn ra thì không được cái sự cấp phép của cơ quan chuyên môn.
Và nếu như mà để tình trạng này xảy ra.
Thì nguy cơ là bùng phát dịch và lây lan là rất cao.
Và cũng qua đây thì cũng đề nghị với ban quản lý các chợ và ban quản lý trung tâm thương mại.
Tăng cường công tác quản lý giết mổ gia cầm trên địa bàn chợ mình quản lý.
Dịch cúm gia cầm tuy đã tạm lắng dịu xuống, nhưng không phải là đã chấm dứt triệt để.
Do đó, để đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, bảo vệ người tiêu dùng.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho việc kiểm soát giết mổ gia cầm.
Nên chăng thành phố cần có những điểm giết mổ gia cầm tập trung?
Bên cạnh đó, các ngành chức năng cần có động thái rõ ràng.
Trong việc kiểm soát các lò giết mổ da cầm trên địa bàn quản lý.
Để đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thiết nghĩ tại thành phố Pleiku rất cần có một khu quy hoạch giết mổ gia cầm tập trung.
Để vừa có thể kiểm soát được nguồn gốc gia cầm, vừa có thể kiểm soát tốt được dịch bệnh.
Nhằm bảo vệ sức khỏe của người tiêu dùng và cộng đồng.
Trú tại Thanh Yên, tỉnh Điện Biên, có quyết định truy nã về tội buôn bán ma túy.
Sau 3 năm lẩn trốn truy nã sang Lào, vào đêm ngày hôm qua 12 tháng 9.
Tại Hà Nội, Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an đã tổ chức đón.
Bàn giao đối tượng cho công an tỉnh Điện Biên.
Tháng 11 năm 2013, Công an tỉnh Điện Biên đã triệt phá thành công.
Đường dây buôn bán ma túy xuyên quốc gia với số lượng lên tới ba.
150 bánh heroin, trong đó đối tượng Tòng Văn Kiên cầm đầu đường dây.
Ngay khi đường dây bị động, đối tượng Kiên đã lợi dụng tẩu thoát, trốn sang tỉnh Viên Chăn, Lào.
Sau 3 năm lần theo dấu vết, Cục Cảnh sát truy nã tội phạm tóm gọn đối tượng đưa về Việt Nam.
Và bàn giao cho công an tỉnh Điện Biên xử lý theo quy định.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 13 tháng 9.
Tin áp thấp nhiệt đới trên đất liền.
Hồi 8 giờ ngày 13 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 16,0 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên khu vực biên giới Việt Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7, cấp 8.
Dự báo trong 6 đến 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 40 km một giờ.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Bao gồm cả Cù Lao Chàm và huyện đảo Lý Sơn, trong sáng nay còn có gió mạnh cấp 6.
Giật cấp 7, cấp 8, biển động, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trên đất liền, các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Nam sáng nay còn có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Sự xuất hiện và di chuyển về phía đất liền của áp thấp nhiệt đới đã làm thay đổi nhanh chóng.
Thời tiết của các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Một đợt mưa diện rộng đã xuất hiện trên khu vực, trong đó có nhiều điểm mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to với lượng trên 100 mm một ngày, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 24 đến 32 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, ngày 14 nhiều mây, phía Bắc có mưa, có nơi mưa vừa mưa to.
Phía Nam có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Người dân cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh trong mưa rông.
Đến 2 ngày tiếp theo, mưa giảm, ban ngày có nắng, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Sự hoạt động mạnh mẽ của giải hội tụ nhiệt đới cũng khiến cho mưa rông đã tăng lên đáng kể.
Ở khu vực Tây Nguyên với những điểm mưa vừa đến mưa to nhưng chỉ diễn ra trong đêm nay và ngày mai.
Sau giảm mưa trời hưởng nắng, nhiệt độ từ 20 đến 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, thời tiết cũng có sự biến chuyển trong những ngày tới.
Khu vực này chịu ảnh hưởng của rìa nam giải hội tụ kết hợp với đới gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên mưa sẽ có xuống tăng nhanh, nhiều nơi xuất hiện mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng với sấm sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Quay trở lại với thời tiết ở Bắc Bộ, khu vực phía Tây Bắc Bộ từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 9.
Mưa chỉ xuất hiện ở một vài nơi mang tính chất địa phương với lượng không nhiều và cũng kết thúc nhanh.
Ban ngày trời có nắng nhưng cường độ không quá gay gắt.
Khi mà nền nhiệt cao nhất.
Ở thời điểm trưa chiều chỉ đạt mức là 33 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai trời khá nhiều mây, có mưa rào rải rác.
Sau đó thì mưa cũng giảm nhanh cho khu vực, chỉ còn xảy ra ở một vài nơi và nền nhiệt có xu hướng tăng nhẹ.
phổ biến giao động từ 24 đến 33 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho giao thông đi lại cũng như các hoạt động dân sinh.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.